Tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona mới tại Trung Quốc tiếp tục diễn biến nghiêm trọng.
Khi mà số người tử vong đã tăng lên con số một trăm.
Ngoài ra, số ca nhiễm mới tại tâm điểm của dịch bệnh Hồ Bắc đã tăng thêm 840 ca.
Và toàn Trung Quốc tăng thêm 1.459 ca.
Nhà chức trách y tế tỉnh Hồ Bắc cho biết, đến hết ngày 28 tháng 1 đã có thêm 26 người tử vong do dịch bệnh.
Và 840 ca nhiễm mới.
Với số liệu này, trên toàn Trung Quốc hiện có ít nhất 132 người tử vong.
Và 5.974 trường hợp được xác nhận đã nhiễm virus corona mới tại 31 địa phương.
Con số này đã vượt quá tỷ lệ nhiễm bệnh khi hội chứng viêm đường hô hấp cấp tính SARS bùng phát vào năm 2009.
Do lo ngại nguy cơ virus corona phát tán mạnh, nhiều hãng hàng không đã giảm số chuyến bay tới Trung Quốc.
Nhiều tập đoàn toàn cầu cũng hạn chế nhân viên đi tới nước này.
Tại Mỹ, Nhà Trắng đã cảnh báo các hãng hàng không rằng.
Họ có thể đình chỉ mọi chuyến bay giữa Trung Quốc và Mỹ vì bùng phát dịch bệnh.